Tình cảm cá nhân bộc bạch không bị chi phối bởi cái tinh tế, cái chuẩn mực văn hóa đạo đức.
Và làm cho tính hiện thực, tính tổng hòa các quan hệ xã hội trong bản chất con người.
Có nguy cơ phai nhạt nhanh chóng.
Cách mạng 4.0 có xu hướng pha loãng quan hệ, sự ứng xử văn hóa, đạo đức trong cộng đồng, xã hội.
Và xa cách dần với thuần phong mỹ tục của truyền thống dân tộc.
Nhiều thói quen trong nhận thức rất dễ bị thay đổi.
Những chuẩn mực giá trị văn hóa đạo đức được tôn thờ qua nhiều thế hệ.
Cũng có những nguy cơ bị mai một.
Con người trong cộng đồng xã hội dần mất đi nét đẹp trong giao tiếp của tình làng nghĩa xóm.
Có tính thực và thay vào đó là quan hệ công việc đơn thuần.
Sự giao tiếp rộng nhưng hạn chế chiều sâu, tầm cao về tính hiện thực của bản chất con người.
Và thay vào đó là quan hệ ảo.
Trong bài viết.
Xây dựng nền văn hóa Việt Nam trước.
Tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đã nêu trên.
Tác giả Nguyễn Văn Thanh đã nêu ra 5 biện pháp bảo vệ văn hóa dân tộc là.
Xây dựng nền văn hóa Việt Nam trước tác động của cách mạng 4.
Phải hướng đến khắc phục những xu hướng đang làm mờ nhạt tính hiện thực của bản chất con người.
Trong tính tổng hòa các quan hệ xã hội.
Tiếp nhận, khai thác thông tin từ thành tựu của cách mạng 4.
Có tác dụng to lớn cho phát triển trí tuệ.
Nhưng phải được cảnh báo để không làm mất đi nền tảng gốc của bản chất người, bản sắc văn hóa dân tộc. Kết hợp giữa định hướng nhận thức với tổ chức các hoạt động mang ý nghĩa, giá.
Trị văn hóa đạo đức, phù hợp với thuần phong mỹ tục một cách sát hợp để giáo dục con người giữ vững phẩm chất, tư cách, bản chất dân tộc Việt Nam. 2. Xây dựng nền văn hóa Việt Nam trước tác động của cách mạng 4.0.
Phải được tổ chức thực hiện với tính chất của một phong trào quần chúng sâu rộng.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước.
Sức mạnh trong xây dựng nền văn hóa Việt Nam phải có tính tổng hợp.
Với sự tương tác có tính đồng thuận, cùng chung một hướng.
Và trở thành phong trào quần chúng sâu rộng trên thực tiễn toàn xã hội.
Tiếp tục phát triển, phát huy phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Lên tầm cao mới.
Những thành tựu đã đạt được tiếp tục nhân lên và những hạn chế bất cập.
Cần nghiên cứu và đúc kết thành kinh nghiệm bổ ích.
Để đưa vào thực tiễn phong trào quần chúng sâu rộng.
Xây dựng nền văn hóa Việt Nam trước tác động của cách mạng 4.0.
Phải gắn với cuộc đấu tranh tư tưởng, lý luận hiện nay.
Đấu tranh phê phán những quan điểm sai trái phản động hiện nay.
Không chỉ đơn thuần thuộc lĩnh vực chính trị mà còn của lĩnh vực văn hóa.
Lịch sử dân tộc, đặc biệt từ khi dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Xây dựng nền văn hóa Việt Nam luôn gắn liền với cuộc đấu tranh bảo vệ.
Giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc.
Hiện nay các thế lực thù địch lợi dụng thành tựu cách mạng 4.
Cả về nội dung và sức mạnh truyền thông để lôi kéo con người Việt Nam nói chung.
Thế hệ trẻ nói riêng quay lưng lại quá khứ, truyền thống.
Tạo ra sự mơ hồ trong hiện tại và thái độ thờ ơ với tương lai dân tộc.
Đất nước với các hình thức khác nhau.
Âm mưu chống phá được giấu khá tinh vi qua những lời lẽ ngôn ngữ mỹ miều.
Như tự do dân chủ, nhân quyền rất khó nhận thấy.
Chúng không chỉ trực tiếp xuyên tạc, phủ nhận bản chất cách mạng khoa học.
Của chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh, đường lối quan điểm của Đảng.
Mà còn tung hô cổ suý cho lối sống phương Tây.
Xây dựng nền văn hóa Việt Nam trước tác động của cách mạng 4.
Tập trung vào nâng cao chất lượng định hướng, hiệu quả quản lý mạng xã hội.
Và củng cố thái độ kiên quyết, nâng tầm trình độ đấu tranh.
Phê phán của mỗi chủ thể con người hiện nay.
Xây dựng nền văn hóa Việt Nam phải lôi cuốn tập hợp toàn bộ con người Việt Nam.
Cả trong nước và ngoài nước cùng tham gia hoạt động chung một mục đích phát triển đất nước.
Giữ vững bản sắc văn hóa dân tộc.
Xây dựng nền văn hóa Việt Nam trước tác động của cách mạng 4.0.
Còn bắt đầu từ phát triển kinh tế, giữ vững ổn định chính trị, an ninh, trật tự xã hội.
Những công nghệ sản xuất có tính chất quy trình lặp đi lặp lại.
Sẽ nhanh chóng được thay thế bởi tự động hóa.
Xu hướng ấy đối với nước ta là các ngành may mặc, ngành điện tử có nguy cơ trực tiếp.
So với các ngành nghề khác, các ngành này đang chiếm tỷ trọng khá lớn.
Tập trung nhiều nhân lực hơn cả.
Nếu không có tầm nhìn sớm nhìn xa.
Thì sẽ có nguy cơ hàng loạt người lao động phải ra khỏi dây chuyền sản xuất.
Không có việc làm và hậu quả của nó là rất lớn.
Không chỉ về kinh tế mà còn về chính trị, văn hóa.
Xây dựng nền văn hóa Việt Nam trước tác động của cách mạng 4.0.
Trong chiến lược tổng thể của phát triển kinh tế, chính trị, xã hội.
Những dấu hiệu có tính cảnh báo trước về lao động yếu thế, dôi dư, thừa lao động.
Cần được xem xét cả dưới góc độ xây dựng nền văn hóa Việt Nam.
Xây dựng nền văn hóa Việt Nam trước tác động của cách mạng 4.0 ở nước ta hiện nay.
Cần chủ động sớm và từ gốc là giải quyết việc làm cho người lao động.
Giải quyết việc làm không đơn thuần là vấn đề kinh tế.
Mà còn là văn hóa.
Văn hóa là những người trong độ tuổi lao động phải được lao động.
Xây dựng nền văn hóa Việt Nam trước tác động của cách mạng 4.
Trong quan hệ với thực hiện chiến lược phát triển con người của Đảng.
Và gắn với chất lượng giáo dục và đào tạo.
Con người vừa là sản phẩm, vừa là chủ thể của môi trường xã hội.
Trước tác động của cách mạng 4.
Thì vấn đề chất lượng con người là rất quan trọng.
Con người trong xây dựng nền văn hóa Việt Nam.
Trước tác động của cách mạng 4.
Phải toàn diện cả về phẩm chất đạo đức lối sống.
Tinh thần dân tộc và năng lực làm chủ khoa học và công nghệ hiện đại.
Con người ấy chỉ có được thông qua giáo dục và đào tạo.
Tương thích với trình độ quốc tế trong bối cảnh toàn cầu hóa sâu rộng hiện nay.
Cần xác định rõ tỷ lệ phần trăm các môn khoa học xã hội và nhân văn nói chung.
Môn lịch sử nói riêng trong tổng thể chương trình.
Nội dung xứng đáng với vị trí.
Tầm quan trọng trong các cấp.
Giáo dục, đặc biệt là bậc phổ thông.
Chất lượng, hiệu quả của giáo dục và đào tạo.
Sẽ tạo dựng các thế hệ con người có chất lượng cao.
Theo tiêu chí, yêu cầu của phát triển nói chung.
Và xây dựng nền văn hóa Việt Nam.
Trước tác động của cách mạng 4.0 nói riêng.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.